Rất là kén chọn thức ăn, thì chỉ ăn cơm với nước tương thôi, như thế là đã là đủ để chẩn đoán biếng ăn rồi.
Và cơm và nước tương thì không thể nào mà cung cấp được cho bé đầy đủ các chất dinh dưỡng.
Quý vị có nói rằng là con mình vẫn phát triển bình thường, nhưng tôi chỉ tin rằng đấy là có thể là về cân nặng thôi.
Chứ chiều cao cũng rất khó để có thể phát triển bình thường được.
Mà nếu chiều cao có bình thường thì đối với bé, chính bé nhà mình, trên cá thể bé nhà mình đó.
Thì cũng đã bị mất đi một ít vài cm về chiều cao do một cái chế độ ăn đơn điệu, không cung cấp đủ các chất dinh dưỡng rồi.
Và khi mà bé đủ cân nặng thì tôi tin chắc rằng với bé nhà mình nhìn ra sẽ xanh.
Hai là hai cái má cái chảy xị như thế này là bởi vì là chỉ có cơm với nước tương thì tinh bột khá là nhiều.
Mà tinh bột dư thừa thì sẽ tạo mỡ. Cho nên là bé có thể đủ trọng lượng.
Nhưng trọng lượng ấy không đem lại một cái sự săn chắc của khối cơ, không làm cho bé được một cái sự tinh nhanh.
Có thể mẹ vẫn thấy là con mình vẫn nhanh hơn con hàng xóm.
Nhưng do chính con của mẹ, chắc chắn là nếu nó được dinh dưỡng đầy đủ và cân đối.
Nó sẽ tinh nhanh hơn so với bé bây giờ. Cho nên là những cái điều ấy thì mẹ không nhìn thấy.
Cho nên để mà minh chứng được điều ý cái con nhà mình có thiếu cái gì thì mẹ hãy cho bé đi khám và xét nghiệm.
Tôi tin rằng khi xét nghiệm định lượng các vi chất dinh dưỡng, ví dụ như vitamin D, như sắt, như là kẽm hoặc là định lượng canxi.
Chắc chắn là bé nhà mình sẽ không được cung cấp đầy đủ.
Và chính vì vậy sẽ không cho bé phát triển được một cái tối ưu được.
Thế vậy thì làm thế nào để có thể thay đổi được cái thói quen ăn uống của bé?
Thì tôi rất muốn là biết là bé ở đây là mình chỉ ăn cơm với nước tương thôi.
Vậy thì cái bộ răng của bé có bị sún không?
Răng của bé có bị sâu không?
Và nhiều khi răng sún răng sâu thì làm cho bé thích ăn cơm.
Bao giờ cơm nó cũng mềm, dễ nhai nhất so với thịt.
Thì vậy thì làm thế nào để có thể chế biến được cho bé có thể ăn thịt được?
Thì mẹ hãy xay thịt.
Mặc dù là có thể là bé ở cái độ tuổi này bình thường con người ta ăn miếng được.
Nhưng vấn đề quan trọng là con nhà mình, bé nhà mình hiện hữu trước mặt mình.
Bé không thích ăn thì mẹ có thể xay ra.
Và xay ra thì mẹ có thể là tạo thành những cái miếng thịt nó rất là nhỏ và cũng rất là mềm.
Và nên nhớ rằng thịt xay và thịt băm sẽ mềm hơn so với thịt mẹ dùng cái kéo để cắt rất là nhiều.
Nhiều mẹ cũng bảo con em cắt nhỏ cho cháu.
Nhưng cắt bằng kéo thì cái nhát cắt nó không thể nào mà tạo ra được một cái sự mềm mại và cái việc.
Ngấm dịch tiêu hóa cho bé vào những miếng thịt mà bằng kéo cắt sẽ khó khăn hơn so với thịt xay và với cái thịt băm.
Cho nên mẹ băm, mẹ xay cho con.
Thế còn con thích cái nước tương thì mẹ có thể dùng nước tương đó để mẹ sốt lên.
Xong mẹ cho thêm chất béo vào.
Thì đáng lẽ ăn một bát miệng bát cơm thì mẹ chỉ cần ăn nửa bát cơm thôi.
Xong rồi mẹ cho ăn thịt sốt với lại nước tương.
Thì là bé vẫn có cái hương vị của cái vị của nước tương, vẫn có cơm.
Và cơm thì mẹ nên nấu nát hơn một chút.
Để mẹ có thể trộn với những cái thịt này nó là một cách rất là dễ dàng.
Và hy vọng rằng là mẹ sẽ tập từng tí từng tí một.
Ví dụ lúc đầu mà mẹ bảo, ví dụ như tuổi con nhà mình chẳng hạn.
Thì bé cần phải ăn là nửa 50 gram thịt trong một bữa.
Thế nhưng bây giờ mẹ chỉ cho 20 gram thôi.
Xong còn lại vẫn là nước tương.
Xong dần dần bé quen dần đi.
Thì ngày mai lại 30 gram thịt với lại nước tương.
Thế ngày kia 40 gram thịt với nước tương.
Rồi cuối cùng đến 50 gram thịt với nước tương.
Rồi sau đó mẹ sẽ rút dần rút dần lượng nước tương ra.
Và thay đổi khẩu vị của bé một cách từ từ.
Với một cái sự chế biến khéo léo của mẹ.
Thì tôi tin chắc rằng mẹ có thể thay đổi được thói quen ăn uống của bé.
Và khi mẹ đã thay đổi được thói quen ăn uống của bé với một bữa ăn đa dạng rồi.
Chắc chắn con mẹ sẽ đẹp hơn bây giờ rất nhiều.
Không những là chỉ về cân nặng là vẫn tăng trưởng tốt.
Nhưng hai cái má sẽ gọn gàng hơn.
Sẽ ửng hồng hơn.
Và bé sẽ nhanh nhẹn hơn.
Và cái tầm vóc, cái chiều cao của em bé.
Sẽ tăng trưởng tốt hơn so với mẹ đang cho bé ăn bây giờ.
Và rất mong mẹ sẽ sớm thay đổi.
Và tìm được cách thay đổi phù hợp nhất đối với bé nhà mình.
Vâng ạ, như vậy là cũng không có gì quá phức tạp đâu đúng không ạ?
Chúng ta chỉ cần thay đổi cách chế biến cái đồ ăn cho bé một chút.
Để giúp bé tăng cái khả năng hấp thụ và ngon miệng hơn.
Mẹ mất thời gian hơn nhưng phải kiên nhẫn hơn.
Chứ còn bây giờ mình thay đổi một cái rút hết toàn bộ nước tương thay vào đấy là thịt.
Thì chắc chắn là mẹ sẽ không chấp nhận rồi.
Nó sẽ từ từ nhẹ nhàng.
Và để một cái sự thay đổi nó một cách êm ái nhất.
Khuyến khích động viên bé thì tôi tin rằng mẹ sẽ thành công.
Dạ vâng ạ. Rất cảm ơn những cái lời tư vấn.